Sáng nay, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã đến thăm và làm việc với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân biểu dương những đóng góp của lực lượng vũ trang tỉnh Tây Ninh nói chung và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát nói riêng.
Trong việc quản lý bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân.
Thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, củng cố và giữ vững mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống tốt đẹp với nước bạn Campuchia.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định, đóng góp cho sự phát triển chung của đất nước.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân lưu ý trong thời gian tới, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát tiếp tục thực hiện tốt công tác dự báo tình hình.
Tham mưu chiến lược cho cấp trên trong thực hiện tốt nhiệm vụ, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác đứng chân trên địa bàn.
Nắm chắc tình hình và dự báo những yếu tố tác động đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, xây dựng lực lượng vững mạnh, đủ sức thực hiện nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng ngày, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Hợi, sinh năm 1900.
Ngụ ở xã Thạnh Tây, có hai con là liệt sĩ đã hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ và chiến tranh biên giới Tây Nam.
Và thương binh Đinh Văn Lâm, sinh năm 1948, ngụ ở khu phố 1.
Thị trấn Tân Biên, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe và đời sống của các gia đình.
Tri ân những đóng góp của các gia đình chính sách, người có công đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân mong muốn trong thời gian tới, các gia đình tiếp tục giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Cũng như tiếp tục quan tâm, đóng góp xây dựng cấp ủy, chính quyền địa phương ngày càng trong sạch, vững mạnh.